Liên quan tới tình hình thiên tai thời tiết, theo Tổng cục Lâm nghiệp thì có 11 tỉnh khu vực Tây Bắc, Bắc Trung Bộ, Nam Trung Bộ, Đông và Tây Nam Bộ đang trong thời kỳ cao điểm về nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Cục Kiểm lâm cho biết các khu vực này đã nhiều ngày không mưa, nắng nóng, thời tiết khô hanh, có nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Cụ thể các tỉnh Sơn La, Điện Biên, Quảng Bình, Bình Định, Phú Yên, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Tháp, An Giang, Trà Vinh, Sóc Trăng đều có những diện tích rừng có nguy cơ cháy rất cao ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Ngoài ra có 17 tỉnh có diện tích rừng nguy cơ cháy cấp 4, cấp nguy hiểm.
Đối với các khu vực đang ở cấp 5 về nguy cơ cháy rừng, nếu xảy ra cháy thì hầu hết các kiểu rừng đều dễ bị bắt lửa với tốc độ lan tràn rất nhanh.
Cục Kiểm lâm đề nghị chủ rừng thuộc các địa phương có cấp cảnh báo nguy cơ cháy rừng cao, thực hiện ngay các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng theo quy định để tránh bùng cháy lại và lây lan sang các khu vực lân cận.